Các tỉnh thành miền Bắc như Hà Giang, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Thái Nguyên, Phú Thọ.
Hay tại khu vực đồng bằng Bắc Bộ, trong đó có thủ đô Hà Nội.
Nhiệt độ cao nhất ngày sẽ lên tới 35 cho đến 37 độ.
Riêng một số tỉnh như Lai Châu, Lào Cai, Điện Biên hay khu vực các tỉnh ven biển.
Sẽ có nhiệt độ thấp hơn, giao động trong khoảng từ 33 cho đến 34 độ.
Còn với miền Trung, hôm nay mặc dù vẫn xảy ra nắng nóng trên diện rộng.
Nhưng vùng nóng có xu hướng thu hẹp lại.
Chỉ còn xuất hiện tại các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào.
Cho đến Quảng Ngãi với ngưỡng nhiệt phổ biến là từ 35 cho đến 37 độ.
Khu vực từ Bình Định đến Bình Thuận không xảy ra nắng nóng.
Nhiệt độ trong khoảng từ 34 cho đến 35 độ.
Với các tỉnh thành phía Nam, từ giờ đến 14 giờ chiều.
Trên cả hai khu vực đều duy trì tình trạng nắng giáo.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày ở Tây Nguyên là từ 29 cho đến 32 độ.
Còn ở Nam Bộ, nhiệt độ sẽ là từ 32 cho đến 34 độ.
Do gió mùa Tây Nam hoạt động không mạnh.
Nên trong chiều tối nay, Nam Bộ và Tây Nguyên.
Vẫn có mưa rải rác, tuy nhiên lượng mưa chỉ khoảng từ 5 cho đến 10 mm.
Trên biển, khu vực biển Bình Thuận, Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang.
Và vùng biển huyện đảo Trường Sa vẫn có mưa rào và rông về chiều và tối.
Kèm theo nguy cơ về tình trạng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Còn ở khu vực phía bắc của Biển Đông cũng như vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió yếu, sóng thấp, biển lặng.
Thời tiết thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.